Kính thưa các đồng chí, thưa quý vị và các bạn.
Thay mặt Ban Chấp hành Trung ương, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng vừa ký ban hành nghị quyết hội nghị lần thứ 6.
Ban Chấp hành Trung ương khóa 12, Nghị quyết số 20 về tăng cường công tác bảo vệ, chăm sóc.
Và nâng cao sức khỏe nhân dân trong tình hình mới.
Truyền hình Nhân dân xin trân trọng giới thiệu một số nội dung cơ bản của nghị quyết.
Trên cơ sở đánh giá tình hình, nguyên nhân kết quả đã đạt được sau 25 năm thực hiện nghị quyết Trung ương 4 khóa 7.
Và các chủ trương của Đảng, chính sách, pháp luật của nhà nước trong công tác bảo vệ, chăm sóc.
Và nâng cao sức khỏe nhân dân, nghị quyết đã chỉ ra những mặt hạn chế, bất cập và đề ra quan điểm chỉ đạo.
Sức khỏe là vốn quý nhất của mỗi người dân và của cả xã hội.
Bảo vệ, chăm sóc và nâng cao sức khỏe là nghĩa vụ, trách nhiệm của mỗi người dân.
Của cả hệ thống chính trị và toàn xã hội, đòi hỏi sự tham gia tích cực của các cấp ủy.
Chính quyền, mặt trận Tổ quốc và các đoàn thể, các ngành, trong đó ngành y tế là nòng cốt.
Mục tiêu tổng quát là nâng cao sức khỏe cả về thể chất và tinh thần, tầm vóc, tuổi thọ.
Chất lượng cuộc sống của người Việt Nam. Xây dựng hệ thống y tế công bằng, chất lượng.
Hiệu quả và hội nhập quốc tế, phát triển nền y học khoa học, dân tộc và đại chúng.
Bảo đảm mọi người dân đều được quản lý, chăm sóc sức khỏe, xây dựng đội ngũ cán bộ y tế.
Thầy thuốc phải như mẹ hiền.
Vàng, tiếp cận trình độ quốc tế, nâng cao năng lực cạnh tranh trong chuỗi sản xuất.
Cung ứng dược phẩm, dịch vụ y tế.
Nghị quyết đã đề ra mục tiêu cụ thể cần phải đạt trong giai đoạn đến năm 2025 và đến năm 2030.
Cùng các nhiệm vụ và giải pháp chủ yếu, trọng tâm là tăng cường sự lãnh đạo của Đảng.
Quản lý của nhà nước, phát huy sự tham gia của Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Và các đoàn thể chính trị xã hội và của toàn xã hội trong bảo vệ.
Chăm sóc và nâng cao sức khỏe nhân dân.
Cấp ủy, chính quyền các cấp tập trung lãnh đạo, chỉ đạo công tác bảo vệ.
Chăm sóc và nâng cao sức khỏe nhân dân, coi đây là một trong những nhiệm vụ chính trị quan trọng hàng đầu.
Thống nhất nhận thức, quyết tâm hành động của cả hệ thống chính trị và của mỗi người dân.
Trong bảo vệ, chăm sóc và nâng cao sức khỏe cho bản thân, gia đình, cộng đồng.
Nâng cao năng lực, hiệu lực, hiệu quả quản lý nhà nước về bảo vệ, chăm sóc và nâng cao sức khỏe nhân dân.
Đưa các mục tiêu, chỉ tiêu về y tế và các lĩnh vực ảnh hưởng đến sức khỏe như môi trường, thể dục, thể thao, văn hóa.
Vào chương trình, kế hoạch phát triển kinh tế xã hội của các ngành, các cấp.
Tăng cường giám sát, kiểm tra, thanh tra việc thực hiện các chế độ, chính sách về y tế và các lĩnh vực liên quan tới sức khỏe.
về các tổ chức thực hiện
Về các tổ chức thực hiện.
Đảng đoàn Quốc hội, Ban cán sự Đảng Chính phủ lãnh đạo chỉ đạo hoàn thiện hệ thống pháp luật liên quan đến bảo vệ.
Chăm sóc và nâng cao sức khỏe nhân dân, tăng cường hoạt động giám sát của Quốc hội.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội, Hội đồng dân tộc, các ủy ban của Quốc hội đối với lĩnh vực này.
Các tỉnh ủy, thành ủy, các ban đảng, ban cán sự đảng, đảng đoàn, đảng ủy trực thuộc trung ương xây dựng kế hoạch.
Với các nhiệm vụ, giải pháp, lộ trình cụ thể, phù hợp với chức năng, nhiệm vụ để thực hiện nghị quyết.
Ban Tuyên giáo Trung ương chủ trì phối hợp với Ban Cán sự Đảng Bộ Y tế, Ban Cán sự Đảng Bộ Thông tin và Truyền thông.
Tổ chức học tập, quán triệt, tuyên truyền, phổ biến sâu rộng về nội dung và kết quả thực hiện nghị quyết.
Ban cán sự Đảng Chính phủ chủ trì phối hợp với các ban Đảng, ban cán sự Đảng, Đảng đoàn và các đảng ủy trực thuộc Trung ương.
Thường xuyên theo dõi, kiểm tra, đôn đốc, sơ kết, tổng kết, định kỳ báo cáo Bộ Chính trị, Ban Bí thư kết quả thực hiện nghị quyết.
Toàn văn nghị quyết đăng trên báo Nhân dân số ra ngày 30 tháng 10 năm 2015.
Kính mời các đồng chí, quý vị và các bạn quan tâm theo dõi.